Mới đây, khoa khám và điều trị tự nguyện, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã tiếp nhận điều trị cho bệnh nhi PMT 4 tuổi trú tại Nghệ An bị tiêu chảy rotavirus dẫn tới mất nước và rối loạn điện giải.
Theo lời kể của mẹ bệnh nhi, ở nhà bệnh nhi có biểu hiện đi ngoài phân lỏng liên tục 8 đến 10 lần trên một ngày, kèm theo nôn nhiều lần và sốt cao 39
Độ C. Gia đình cho bệnh nhi uống thuốc và chăm sóc tại nhà 3 ngày nhưng bệnh tình không thuyên giảm nên đã đưa bệnh nhi đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để nhập viện.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhi có tình trạng nổi ban mày đay toàn thân, bụng trướng, mắt trũng, thở nhanh, kích thích mất ngủ, tiểu ít.
Sau khi thăm khám và xét nghiệm máu, các bác sĩ nhận định bệnh nhi mất nước nặng, rối loạn điện giải, hạ kali máu, tăng natri máu và có biểu hiện suy thận cấp do mất nước.
Với tình hình chuyển biến nặng của bệnh nhi, các bác sĩ đã khẩn trương tiến hành bù dịch, cân bằng rối loạn điện giải.
Sau thời gian điều trị tích cực, hiện nay sức khỏe của bệnh nhi đã ổn định hơn.
Bệnh nhi trên là một trong nhiều trường hợp bị tiêu chảy mất nước nặng do rotavirus đã được nhập viện và điều trị kịp thời tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An trong thời gian gần đây.
Các bác sĩ khoa khám và điều trị tự nguyện cho biết, thời tiết nắng nóng cũng là thời điểm các bệnh lý về đường hô hấp và đường tiêu hóa tăng cao ở trẻ, đặc biệt là tiêu chảy cấp.
Trẻ bị tiêu chảy cấp có tốc độ đào thải phân cao, có thể 10 mười năm lần trên một ngày, kèm theo đó là thời tiết nắng nóng oi bức.
Đây là nguyên nhân dẫn tới mất nước, rối loạn điện giải, rối loạn kiểm toan, nguy hiểm đến tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Tiêu chảy cấp do rotavirus là một nguyên nhân phổ biến nhất gây tiêu chảy nặng ở trẻ em và trẻ sơ sinh.
Virus tấn công vào hệ tiêu hóa còn non nớt của trẻ, gây tiêu chảy nặng có thể lên tới 20 lần một ngày, mất nước và tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Virus rota lây truyền từ đường tay, phân, miệng.
Vì vậy, khi chăm sóc trẻ bị tiêu chảy, các bậc phụ huynh cần phải cho trẻ uống đúng đủ nước, đồng thời theo dõi số lần nôn, đi ngoài của con.
Nếu trẻ bị nôn nhiều, tiêu chảy tăng lên trong ngày mà không thể kiểm soát được tại nhà, trẻ không uống được nước, bứt rứt, kích thích, ly bì mệt mỏi.
Đó là dấu hiệu mất nước nặng, đe dọa tính mạng, cần phải đưa trẻ nhập viện ngay lập tức.
Chia sẻ về tiêu chảy cấp do rotavirus, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Vân Hồng, nguyên phó trưởng khoa tiêu hóa, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Tất cả mọi người thì đều có nguy cơ mắc Rotavirus cả.
Tuy nhiên, trẻ em là đối tượng dễ bị mắc nhất.
Cái tình trạng rối loạn nước điện giải rất nhanh xảy ra với các cái ba cái dấu hiệu là sốt, nôn và cả cái tiêu chảy nữa. Với ba dấu hiệu là sốt, nôn và tiêu chảy. Ngoài ra còn có thêm cái triệu chứng đau bụng làm cho trẻ em ăn rất là kém, uống cũng rất là kém, cho nên làm cho cái tình trạng rối loạn nước điện giải diễn biến nặng lên. Theo thống kê, mỗi năm trên thế giới, tiêu chảy cấp do rotavirus.
Tước đi sinh mạng của hơn 600 trẻ em.
Con số này chiếm tỷ lệ đặc biệt cao ở những nước đang phát triển.
Đáng nói, đây là bệnh có thể ngừa được bằng vaccine nhưng không nhiều trẻ em được chủng ngừa.
Ở các nước nhiệt đới, bệnh tiêu chảy cấp rotavirus thường xảy ra quanh năm.
Bệnh thường lây nhiễm qua đường tiêu hóa với khả năng lây nhiễm rất cao, trong đó đường truyền phổ biến là phân miệng.
Trẻ chỉ cần một lượng nhỏ virus đã có thể mắc bệnh.
Trong khi đó, trẻ nhiễm rotavirus có thể đào thải theo phân ra ngoài.
Lượng virus có thể khoảng 10.000 tỷ trên một con.
Tiêu chảy cấp Rotavirus hay còn gọi là nhiễm trùng ruột do Rotavirus là nguyên nhân phổ biến gây ra tiêu chảy nặng ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Virus rota là một chủng virus dạng vòng có 7 nhóm bao gồm A, B, C, D, E, S và G.
Trong đó ở nhóm ABC gây bệnh cho người.
Nhóm A hay gặp nhất, gây ra hầu hết các vụ tiêu chảy nặng ở trẻ em.
Còn nhóm B và C.
Thường gây ra các dịch lẻ tẻ hay gặp ở người lớn và người trưởng thành.
Virus rota có khả năng sống lâu trong môi trường nước nên có khả năng lây nhiễm rất cao.
Chúng sẽ tấn công vào hệ tiêu hóa còn non nớt của trẻ, gây tiêu chảy nặng, mất nước và tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh xảy ra nhiều nhất là ở trẻ em dưới 5 tuổi.
Ở các nước đang phát triển, hàng năm có khoảng 125 triệu ca tiêu chảy do virus rota ở trẻ em dưới 5.
Tuổi. Trẻ càng nhỏ, nguy cơ nhiễm bệnh càng cao vì bệnh thường hay gặp ở trẻ em 2 tuổi, đặc biệt là ở dưới 12 tháng tuổi.
Tại Việt Nam, nhiều nghiên cứu đã xác định virus rota là nguyên nhân chính gây ra bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ.
Đó là một bệnh rất phổ biến đứng thứ hai sau nhiễm trùng hô hấp cấp tính ở trẻ.
Ở miền Bắc, bệnh thường xảy ra vào mùa thu đông kéo dài tới mùa xuân khi thời tiết mưa lạnh ẩm ướt.
Ở miền Nam, bệnh xảy ra quanh năm, nhất là vào tháng 3 và tháng 9.
Việt Nam có khoảng 56 số trẻ nhập viện do viêm dạ dày ruột cấp tính là nhiễm virus rota.
Hàng năm, số trẻ chết do virus rota chiếm khoảng 4 8 trong tổng số trẻ dưới 5 tuổi.
Trẻ bị nhiễm virus rota có thời gian ủ bệnh khoảng 2 ngày trước khi có những triệu chứng rõ ràng.
Các triệu chứng tiêu chảy cấp do virus rota bao gồm.
Nôn mửa, đây là dấu hiệu đầu tiên.
Trẻ nôn mửa rất nhiều trước tiêu chảy khoảng 6 đến 12 giờ và có thể kéo dài 2 đến 3 ngày.
Triệu chứng này sẽ giảm dần trước khi tiêu chảy xuất hiện.
Tiêu chảy, phân lỏng toàn nước có thể có màu xanh đầm nhất nhưng không có máu.
Trẻ em có thể đi tiêu phân lỏng từ 10 đến 20 lần trên một ngày.
Mất nước, các biểu hiện của mất nước sẽ bao gồm khát nước, môi khô, lưỡi khô, da khô, tiểu ít và quấy khóc.
Đây là biến chứng trầm trọng và nguy hiểm nhất của tiêu chảy cấp do virus rota.
Có thể dẫn tới khô kiệt do mất nước và mất muối, trụy tim mạch và dẫn tới tử vong nếu không bù nước kịp thời.
Trẻ sút cân do mất nước, ăn uống kém. Một số trẻ còn có dấu hiệu như sốt, ho, sổ mũi.
Tiêu chảy cấp rotavirus lây lan rất nhanh, chủ yếu qua con đường phân miệng và tay miệng.
Rotavirus có thể sống ở tất cả các bề mặt như đồ chơi, mặt bàn ghế, tay vịn, trong nước hoặc trên da.
Trẻ dễ bị nhiễm virus rota khi tiếp xúc với nguồn phân của những người đang bị nhiễm bệnh.
Trẻ em thường bị nhiễm virus rota qua bàn tay bị nhiễm bẩn của mình.
Khi cầm nắm đồ chơi hoặc chạm vào những bề mặt có virus rồi đưa tay lên miệng, virus sẽ dễ dàng xâm nhập vào đường tiêu hóa của trẻ và gây bệnh.
Trẻ em nhiễm virus rota đào thải một lượng siêu vi rất lớn.
Mỗi 1 ml phân của trẻ em bị tiêu chảy cấp do rotavirus có thể chứa hơn 10.000 tỷ rotavirus.
Trong khi chỉ chưa cần tới 10 virus này là có thể gây bệnh cho người.
Mọi lứa tuổi đều có thể bị nhiễm rotavirus, tuy nhiên bệnh thường xảy ra nhất là với trẻ 2 tuổi.
Trong 5 năm đầu đời, hầu hết trẻ đều bị nhiễm loại virus này.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ mắc rotavirus ở trẻ nhỏ bao gồm.
Tiếp xúc với nguồn bệnh bao gồm tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gián tiếp qua các vật dụng, đồ ăn có thể nhiễm virus rota.
Trẻ bú bình, ăn uống không hợp vệ sinh, đồ ăn bị ô nhiễm, bảo quản thức ăn không đảm bảo.
Nguồn nước bị nhiễm virus rota, xử lý không đúng phân chất thải có chứa virus rota.
Không rửa tay sau khi đi vệ sinh, xử lý phân và chất thải đã bị nhiễm bệnh không đúng cách cũng có nguy cơ mắc bệnh.
Không rửa tay sau khi đi vệ sinh, trước khi chế biến, trước khi cho trẻ ăn.
Tiêu chảy cấp do virus rota là một bệnh phổ biến ở trẻ em dưới 5 tuổi, nhưng trẻ có thể mắc bệnh rất sớm, 6 đến 24 tháng tuổi, thậm chí là 3 tháng tuổi.
Bệnh thường bắt đầu bằng những triệu chứng như đã nói ở trên, đó là sốt và nôn ói, sau đó là tiêu chảy.
Đặc điểm đó là phân lỏng, rất nhiều nước, có thể lận đờm, nhớt nhưng không có máu.
Số lần đi tiểu tăng mạnh trong vài ngày sau đó sẽ giảm dần, trẻ có thể tự khỏi sau 4 đến 8 ngày.
Trong giai đoạn bệnh, trẻ có thể chán ăn và bị mất nước do một lượng lớn đào thải ra ngoài khi nôn ói và đi tiêu.
Nghe tưởng như đơn giản, thế nhưng khi trẻ bị tiêu chảy cấp do virus rota cũng có thể dẫn tới những hậu quả khôn lường, làm trẻ kiệt sức, suy dinh dưỡng, thậm chí có thể dẫn tới tử vong nếu không được chữa trị kịp thời.
Tại các nước đang phát triển, người ta ước tính hàng năm virus rota thường gây bệnh cho hàng triệu trẻ em, trong đó khiến 2 triệu trẻ phải nhập viện để điều trị.
Vaccine phòng ngừa virus rota được khuyên dùng cho trẻ em từ 2 tháng tuổi, khoảng cách giữa các lần uống đó là tối thiểu 1 tháng, nên hoàn tất trước 6 tháng tuổi. Trẻ em có trẻ.
Từ 2 đến 6 tháng tuổi nên đưa trẻ đến các bệnh viện sản nhi, trung tâm y tế dự phòng, trạm y tế để được tư vấn, uống và ngăn ngừa vaccine phù hợp.
Virus rota lây nhiễm rất mạnh, trẻ có thể bị nhiễm ở các giai.
Rất nhỏ và bệnh có thể để lại hậu quả rất nặng nề.
Chính vì vậy, điều quan trọng nhất của các bậc phụ huynh là cần phải bảo vệ trẻ càng sớm càng tốt trước khi trẻ có nguy cơ bị virus rota tấn công.
Hiện nay chưa có thuốc điều trị đặc hiệu với bệnh tiêu chảy cấp do virus rota.
Kháng sinh không có tác dụng điều trị với bệnh tiêu chảy cấp do virus rota.
Bù nước qua đường uống và một chế độ dinh dưỡng hợp lý vẫn là phương pháp điều trị cơ bản.